Thưa quý vị, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính vừa yêu cầu Bộ Y tế có văn bản thông báo chính thức.
Về việc có hay không bộ xét nghiệm phát hiện Omicron.
Trước đó, báo chí phản ánh về tình trạng giao bán tràn lan kit xét nghiệm phát hiện Omicron.
Theo đó, nhiều hội nhóm trên các trang mạng xã hội gần đây đã liên tục giao bán các loại kit xét nghiệm.
Được cho là có khả năng phát hiện biến chủng Omicron.
Trong khi đó, theo các chuyên gia y tế, muốn xác định được một ca mắc thuộc biến chủng gì.
Thì cần phải trải qua quy trình giải mã trình tự gen rất phức tạp.
Và hiện nay thì không có kit xét nghiệm thương mại nào được bán trên thị trường.
Để kiểm tra ra biến chủng Omicron.
Và về việc này, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã yêu cầu Bộ Y tế có văn bản thông báo chính thức.
Về việc có hay không kit xét nghiệm phát hiện Omicron.
Và công khai thông tin trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Chuyển sang thông tin khác, thưa quý vị, liên quan đến sự việc ngư dân Nguyễn Văn Đời.
Bị tử vong trên biển được đưa về thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định.
Vào trưa ngày 8 tháng 1 mà INTV đã đưa tin.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Định cho biết là đã xác định nguyên nhân tử vong.
Là bị nhiễm trùng do vết dao của cháu ruột là Trần Văn Tài.
Sinh năm 1990, trú tại xã Hòa Hải, thị xã Hoài Nhơn.
Trước đó, trong chuyến đánh cá ở vùng biển Trường Sa vào ngày 31 tháng 12 năm 2021.
Trần Văn Tài và cậu ruột là Nguyễn Văn Đời sinh năm 1982, trú cùng địa phương.
Có mâu thuẫn về việc nấu cơm trưa.
Trong lúc rửa chén, hai cậu cháu to tiếng với nhau về chuyện nấu cơm và xảy ra xô xát.
Bị ông Đời tấn công, Tài đã cầm dao đâm một nhát trúng vào vùng bụng của ông Đời.
Những người trên tàu đã can ngăn và sơ cứu cho nạn nhân.
Tuy nhiên đến sáng ngày 4 tháng 1, ông Đời mệt mỏi, nôn ra máu và sau đó tử vong.
Chiều qua ngày 10 tháng 1, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Định.
Đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam Trần Văn Tài về hành vi cố ý gây thương tích.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hà Nội vừa ra quyết định khởi tố.
Và ra lệnh tạm giam hai bị can là Kiều Văn Tiến, trú tại phường Thượng Thanh, quận Long Biên.
Và Bùi Tiến Đạt, chú tại thị trấn Châu Quỳ, huyện Gia Lâm để điều tra về hành vi.
Cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự và tàng trữ trái phép chất ma túy.
Kiều Văn Tiến được cơ quan công an xác định là đối tượng cầm đầu đường dây này.
Tiến đã có một tiền án về tội giết người, một tiền sự về tội cố ý gây thương tích.
Điều đáng chú ý, Kiều Văn Tiến là phạm nhân đang điều trị bắt buộc tại Bệnh viện Tâm thần Trung ương 1.
Tháng 5 năm 2021, lợi dụng sơ hở, Tiến đã bỏ trốn khỏi nơi điều trị và điều hành đàn em hoạt động.
Cho vay lãi nặng trên địa bàn quận Long Biên, huyện Gia Lâm và tỉnh Bắc Ninh.
Với mức lãi suất 5 đồng đến 8 đồng một triệu một ngày, tương đương mức lãi suất.
Từ 182,5 đến 292% một năm. Tổng số tiền cho vay lên đến hàng tỷ đồng.
Cơ quan công an đã tiến hành khám xét nhà của Bùi Tiến Đạt.
Đã thu giữ một thanh đao, ba giấy biên nhận vay, ba gói ma túy thu giữ của Kiều Văn Tiến.
Một xe ô tô, 5 điện thoại di động. Vụ việc vẫn đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Quý vị, với hành vi tàng trữ trong người một bánh heroin có trọng lượng là 353,1 gram.
Phạm Thị Thùy Linh trú tại tỉnh Nam Định vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh Ninh Bình bắt quả tang.
Phạm Thị Thùy Linh khai nhận mua số heroin.
Trên ở tỉnh Nam Định mang sang Ninh Bình bán cho đối tượng khác với giá 220 triệu đồng để kiếm lời.
Khi Linh đang trên đường đi giao hàng thì bị lực lượng công an bắt giữ.
Được biết gia đình đối tượng Linh có nhiều người thân đang thụ lý án về ma túy.
Bản thân Linh là đối tượng đang nợ án 20 năm tù về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Tiền Giang phối hợp với công an thị xã Cai Lệ.
Vừa phá tụ điểm cờ bạc dưới hình thức đá gà, bắt 21 đối tượng tham gia đánh bạc.
Tại phần đất phía sau nhà của Đồng Văn Thơm thuộc ấp Phú Thuận, xã Long Khánh, thị xã Cai Lậy.
Lực lượng làm nhiệm vụ bắt giữ 21 đối tượng, tăng vật thu giữ và tạm giữ gồm 17 con gà.
Hai xe mô tô và số tiền gần 120 triệu đồng.
Tụ điểm đá gà trên do hai đối tượng Đồng Trương Thiên Nhân và Lương Văn Hoàng.
Cùng chú tại xã Long Khánh tổ chức.
Vâng thưa quý vị, cứ vào mỗi dịp cận Tết thì tình trạng buôn lậu pháo nổ.
Lại nóng trên tuyến biên giới.
Điều đáng nói là hiện nay tội phạm buôn lậu pháo có xu hướng không tự thực hiện.
Mà thuê người dân, thậm chí là trẻ em để thay mình thực hiện hành vi phạm tội.
Việc tiếp tay này đã khiến cho tội phạm buôn lậu pháo gia tăng.
Gây không ít khó khăn cho công tác đấu tranh của lực lượng chức năng.
Đối tượng này đang trên đường vận chuyển số lượng lớn pháo nổ từ xã Tân Long.
Huyện Hướng Hóa về thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị tiêu thụ.
Thì bị công an huyện Hướng Hóa bắt giữ.
Qua khai thác, đối tượng khai nhận đã vận chuyển trót lọt hai chuyến.
Và được một người lạ thuê vận chuyển với số tiền 800.000 đồng một két pháo.
Theo luật, mọi hành vi vận chuyển, tàng trữ từ 6 kg pháo nổ sẽ bị phạt tiền từ 50 triệu đồng.
Phạt tù đến nửa năm.
Chế tài xử lý thì đã có, tuy nhiên theo lực lượng chức năng.
Thực trạng buôn bán và sử dụng pháo nổ tiếp tục gia tăng.
Lợi nhuận đem lại từ buôn lậu pháo nổ rất cao.
Nên các đối tượng bất chấp thủ đoạn mánh khóe tinh vi.
Đặc biệt các đối tượng còn sử dụng trẻ em để vận chuyển pháo.
Trong thời gian vừa qua rất ngắn nhưng mà lực lượng chức năng trên địa bàn.
đặc biệt là lực lượng công an huyện hướng hóa
Đã đấu tranh bắt giữ 10 vụ, 11 đối tượng.
Vì một cái lợi nhuận thì có thể là một người nào đó.
Vì một cái phút suy nghĩ vì cái lợi nhuận thì cũng có thể làm trở thành một cái loại tội phạm.
Để kinh doanh mua bán vận chuyển pháo nổ.
Để ngăn chặn tình trạng trên, lực lượng công an, bộ đội biên phòng.
Hải quan trên tuyến biên giới Việt Lào tăng cường công tác đấu tranh.
Kiểm soát chặt chẽ từng phương tiện qua lại cửa khẩu bằng các phương tiện chuyên dụng.
Như máy test, máy soi và chó nghiệp vụ.
Đơn vị đã chủ động triển khai lực lượng nắm bắt tình hình từ xa.
Từ phía ngoài biên rồi triển khai lực lượng phối hợp với các lực lượng chuyên ngành.
Tại cửa khẩu Lao Bảo Đen Sa Văn tổ chức kiểm tra chặt chẽ phương tiện.
Người qua lại cửa khẩu để đảm bảo rằng là cái hoạt động buôn lậu và thẩm lậu.
Hàng giả, hàng cấm, đặc biệt là pháo nổ trước cái dịp Tết là không thể diễn ra.
Lực lượng chúng tôi sẽ kiên quyết và bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Và tổ chức tốt thực hiện công tác điều tra cơ bản.
Và lập nhiều cái hiểm nghi chuyên án.
Để đấu tranh triệt phá, làm sao đó không có tình trạng pháo nó về ở trong nội địa.
Làm ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự các địa phương.
Ngoài việc kiểm tra chặt chẽ tại cửa khẩu, công tác tuyên truyền cho người dân được đẩy mạnh.
Mô hình khu dân cư nói không với pháo nổ được thành lập với mục tiêu là giảm đến mức thấp nhất.
Việc sử dụng, mua bán, vận chuyển pháo nổ trên địa bàn tỉnh Quảng Trị.
Thưa quý vị, một đường dây mua bán trái phép chất ma túy xuyên quốc gia số lượng lớn.
Vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Nghệ An.
Phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ liên quan triệt phá, bắt 4 đối tượng.
Trong đó có đối tượng chủ mưu cầm đầu, thu giữ 4 kg ma túy dạng đá và 10.000 viên ma túy tổng hợp.
Vào lúc 10 h 45 phút ngày 4 tháng 1 năm 2022, tại quốc lộ 7A, đoạn thuộc địa bàn thôn 1.
Xã Hoa Sơn, Anh Sơn, phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an Nghệ An.
và công an huyện Anh Sơn đồng chủ trì, phối hợp với công an huyện Đô Lương.
Đồn biên phòng Phúc Sơn, Tri cục Hải quan cửa khẩu quốc tế Nậm Cắn.
Phá chuyên án ma túy, bắt quả tang đối tượng Bùi Đức Anh, sinh năm 1995.
Trú tại xã Hoa Sơn, huyện Anh Sơn, đang tàng trữ 4 gói ni lông chứa 4 kg ma túy đá.
Mở rộng điều tra, lực lượng công an bắt thêm hai đối tượng gồm Trần Văn Mại.
Sinh năm 1997 và Lê Văn Thẩm, sinh năm 2002, cùng chú tại xã Hoa Sơn, huyện Anh Sơn.
Từ lời khai của các đối tượng kết hợp các biện pháp nghiệp vụ.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an Nghệ An.
Phối hợp với phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Bình Dương.
Tiến hành bắt giữ người trong trường hợp khẩn cấp và khám xét khẩn cấp đối với Hồ Sĩ Tình.
Sinh năm 1996, trú tại xã Thạch Sơn, Anh Sơn.
Tình là mắt xích quan trọng, chủ mưu cầm đầu, trực tiếp chỉ đạo Bùi Đức Anh.
Trần Văn Mại và Lê Văn Thẩm thực hiện hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Thu giữ thêm 10 viên ma túy tổng hợp được Tình bọc kỹ và trôn dưới gốc cây cách đường liên bản.
Thuộc địa phận bản Búng, xã Môn Sơn, huyện Con Cuông.
Hiện chuyên án đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Định đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt tạm giam 11 đối tượng.
Đều trú tại huyện Phù Cát để điều tra về tội giết người.
Đối tượng trên là đồng phạm trong vụ hỗn chiến.
Trước đó, tại khu vực phường Nhơn Thành, thị xã An Nhơn.
Trước đó do mâu thuẫn trong chuyện vay mượn tiền bạc giữa Võ Anh Kiệt sinh năm 1999 ở thị xã An Nhơn.
Và Lê Văn Linh sinh năm 1998 ở huyện Tuy Phước.
Nên hai đối tượng này huy động thêm 23 đối tượng khác mang theo nhiều hung khí gồm phảng đao và súng hơi.
Để đánh nhau tại khu vực vòng xuyến Tiên Hội, phường Nhân Thành, thị xã An Nhơn.
Trong lúc hỗn chiến, Huỳnh Công Thuận trong nhóm của Linh.
Đã dùng súng hơi bắn gây thương tích tại vùng ngực của Văn Hồng Huyền, nhóm của Kiệt.
Gây thương tích 20% và dùng dao chém lên đỉnh đầu của Kiệt gây thương tích 10%.
Đồng thời Châu Ngọc Khả thuộc nhóm của Linh cũng bị nhóm của Kiệt chém gây thương tích 10%.
Ngoài 11 đối tượng trên, trước đó cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh.
Cũng đã ra quyết định khởi tố và bắt tạm giam 6 đối tượng khác cũng với tội danh giết người.
Phạm pháp luật. Đáng lên án hơn, khi bị bắt giữ, các đối tượng còn manh động tấn công.
Vào lực lượng công an để giải vây cho đồng bọn. Vụ việc liên tiếp xảy ra trên địa bàn huyện Chợ Mới.
Và huyện Phú Tân, tỉnh An Giang trong thời gian gần đây. Những hành vi chống người thi hành công vụ.
Rõ ràng là đang xem thường pháp luật và chắc chắn sẽ có những bản án thích đáng.
Nghiêm trị dành cho những đối tượng côn đồ này.
Ngày 12 tháng 12 năm 2021, lực lượng công an xã Kiến An.
Huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang, bất ngờ ập vào triệt xóa một tụ điểm lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền.
Tại khu vực ấp Phú Thượng 2, xã Kiến An, huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang và bắt được một đối tượng.
Thấy đồng bọn của mình bị bắt, Nguyễn Phúc Hậu, tự Hậu Gà, 34 tuổi, Nguyễn Trí Hải, 21 tuổi.
Và Châu Thái Duy, 22 tuổi, cùng chú tại xã Kiến An, huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang, cùng một số người.
Ở gần đó lao đến hành hung Trung tá Nguyễn Phú Cường, trưởng công an xã Kiến An và lực lượng làm nhiệm vụ.
Một bên thì kéo áo nắm cổ, giằng co là khoảng 7-8 người và số đối tượng bên ngoài còn nữa.
Nó rất là đông, bằng cái biện pháp nghiệp vụ thì tôi cố gắng thì xử lý tốt vấn đề anh em giải dây với nhau.
Thì trong khoảng cỡ tầm 10 phút thì anh em đã, công an của mình đã thoát được ra ngoài.
Thì số đối tượng đó vẫn còn bám đuổi theo để tấn công tiếp.
Tôi có báo chỗ lãnh đạo công an huyện chi viện lực lượng hỗ trợ. Thay cho thái độ hung hãn, manh động.
Khi phải đối mặt với vòng lao lý, các đối tượng lại tỏ ra ăn năn, hối cải trước hành động của mình.
Em thấy có lực lượng cảnh công an đang tuần tra chạy lại đường ấp chiến lược đứng ở bên ngoài. Sau đó em có chạy xe ra ngoài và em dựng.

Xô đẩy anh Cường, trưởng công an xã Kiến An.
Hành vi của em là sai trái, rất mong được pháp luật khoan hồng để sớm trở về với gia đình.
Chỉ sau một thời gian ngắn thu thập đầy đủ tài liệu chứng cứ, công an huyện Chợ Mới đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh bắt tạm giam Phúc Hậu, Chí Hải và Thái Duy.
Hiện nay, cơ quan điều tra cũng đã mở rộng điều tra để bắt thêm một số đối tượng có liên quan trong việc chống người thi hành công vụ.
Sau khi sự việc xảy ra, cơ quan điều tra.
Đã họp bàn thống nhất với Viện Kiểm sát nhân huyện, Tòa án nhân huyện, xác định đây là một vụ án điểm.
Chúng tôi nhanh chóng điều tra xác minh làm rõ để đem ra xét xử lưu động nhằm mục đích là phòng ngừa, răn đe, giáo dục chung cho toàn xã hội.
Được công an xã mời về làm việc vì có mặt tại một tụ điểm đá gà.
Nguyễn Văn Linh, sinh năm 1983, cư trú ấp Bình Thành, xã Phú Bình, huyện Phú Tân, tỉnh An Giang, không những không chấp hành mà còn lớn tiếng cự cãi với lực lượng công an xã.
Lúc này, để giải cứu cho Linh, Trần Văn Sinh, người địa phương đã dùng kéo nhọn tấn công và gây thương tích nặng cho ba đồng chí công an xã Phú Bình, huyện Phú Tân, tỉnh An Giang.
Không lâu sau đó, Linh bị khởi tố về hành vi chống người thi hành công vụ và Sinh bị khởi tố về hành vi cố ý gây thương tích.
Những vụ việc chống người thi hành công vụ sẽ bị xử lý nghiêm minh trước pháp luật, đồng thời qua đó nhằm cảnh tỉnh, răn đe những đối tượng thiếu ý thức, xem thường lực lượng chức năng đang thực hiện nhiệm vụ.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an quận Hoàng Mai, Hà Nội vừa phát thông báo truy tìm 3 đối tượng vào chung cư HH1A Linh Đàm, phường Hoàng Liệt, quận Hoàng Mai để cướp điện thoại của người dân.
Vụ việc xảy ra vào khoảng 17 h ngày 8 tháng 1, có ba đối tượng lạ mặt đã đến căn hộ tại tầng 3 HH1A Linh Đàm hỏi mua điện thoại của chủ nhà theo đăng tải thông tin bán điện thoại trên các hội nhóm mạng xã hội.
Ba đối tượng đã xịt hơi cay vào mắt.
Sau đó dùng băng dính dán vào miệng, trói chặt vào ghế.
Sau đó hàng xóm phát hiện nạn nhân bị trói, tổn thương vùng mặt nên đã nhanh chóng báo công an, đồng thời giải cứu nạn nhân.
Cơ quan chức năng đã trích xuất camera của trung cư, ghi nhận hình ảnh các nghi phạm.
Theo đó, ba đối tượng có độ tuổi từ 25 đến 35.
Khi đi vào căn hộ trung cư, các đối tượng đeo khẩu trang, đội mũ lưỡi chai, một đối tượng đeo ba lô.
cơ quan công an đề nghị người dân khi có thông tin về ba đối tượng trên thông báo cho cơ quan công an qua số điện thoại chín trăm tám mươi sáu một trăm sáu mươi năm sáu trăm chín mươi tám
Cơ quan công an nơi gần nhất, tổng đài 113 hoặc là cung cấp thông tin qua trang Facebook Công an thành phố Hà Nội.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Bình vừa phá thành công chuyên án đấu tranh với đối tượng làm giả hồ sơ bệnh án, bệnh hiểm nghèo để hoãn thi hành án.